Chào mừng quý vị đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những tin tức cập nhật về thị trường.
Kiến nghị của các đơn vị sản xuất nước mắm truyền thống trong nước, cách thanh toán mới của taxi Mai Linh.
Và công bố mới nhất về loạt trung cư cao tầng vi phạm tiêu chuẩn phòng cháy chữa cháy tại Hà Nội.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, giá vàng miếng SJC tăng sát mức 36,7 triệu đồng một lượng.
Trong khi tỷ giá đô la Mỹ trên Việt Nam đồng tiếp tục trụ mốc cao.
Giá vàng SJC đang được các doanh nghiệp vàng niêm yết phổ biến mua vào ở mức 36,57 triệu đồng một lượng.
bán ra 36,7 triệu đồng một lượng, tăng khoảng 80.000 đồng mỗi lượng so với phiên trước.
Trên thị trường ngoại tệ, tỷ giá trung tâm tiếp tục được Ngân hàng Nhà nước niêm yết ở mức 22.946 đồng một đô la Mỹ.
Không thay đổi so với phiên trước nhưng đang ở mức cao nhất kể từ đầu năm đến nay.
Trong khi đó, giá đô la Mỹ ở ngân hàng thương mại tiếp tục được giao dịch ổn định.
quanh mức 23.150 đồng một đô la Mỹ mua vào, 23.250 đồng một đô la Mỹ bán ra.
Sau sự cố arsen đối với nước mắm truyền thống, các hãng sản xuất nước mắm Việt Nam cho rằng.
Xu thế xây dựng tiêu chuẩn Việt Nam, quy chuẩn Việt Nam cho nước mắm và cơ sở sản xuất nước mắm.
Đang thiên về cổ súy cho sự phát triển nước mắm pha chế hay còn gọi là nước mắm công nghiệp.
Đồng thời gây khó khăn cho việc sản xuất nước mắm truyền thống.
Các đơn vị sản xuất nước mắm kiến nghị đánh giá rủi ro trong nước mắm hiện đang được quy định.
Tại QCVN 082 2 2011 BIT của Bộ Y tế, thay đổi quy định với các chỉ tiêu cho phù hợp.
Không để tạo ra rào cản kỹ thuật đối với nước mắm Việt Nam trên trường quốc tế.
gây chi phí tốn kém cho nhà sản xuất không cần thiết, xây dựng các tiêu chuẩn.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia riêng cho nước mắm truyền thống và nước mắm pha chế.
Quy mô công nghiệp, không để chung một văn bản như hiện nay.
Để sử dụng dịch vụ, khách hàng chỉ cần đăng nhập ứng dụng ngân hàng có trên điện thoại di động.
Chọn tính năng QR Pay, quét mã VNPay QR.
Được cung cấp bởi tài xế, xác thực giao dịch bằng mật khẩu là quá trình thanh toán hoàn tất.
Số tiền giao dịch sẽ được trừ trực tiếp từ tài khoản.
Khách hàng hoàn toàn làm chủ được quá trình thanh toán và được bảo mật thông tin khách hàng.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng một số tài khoản trên mạng xã hội Facebook.
Đăng tải thông tin không chính xác về bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Gây hoang mang cho người dân, ảnh hưởng đến người chăn nuôi cũng như ngành chăn nuôi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản số 1669 BNNVP.
Đề nghị Bộ Thông tin và Truyền thông xử lý thông tin đăng tải không chính xác về dịch tả lợn châu Phi.
Theo văn bản này, cần tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm những thông tin đăng tải sai sự thật.
Để tránh gây hoang mang trong xã hội, tiếp tục chỉ đạo các cơ quan thông tin đại chúng.
Thông tin kịp thời, chính xác cho người dân về diễn biến tình hình bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Và các biện pháp phòng chống dịch theo chỉ thị 04 CT TTG ngày 20 tháng 2 năm 2019.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Sở Xây dựng Tp hcm đề xuất bỏ 2% phí bảo trì nhà chung cư sau khi sửa luật nhà ở.
Tại hội thảo về quản lý vận hành sử dụng nhà trung cư do Bộ Xây dựng tổ chức.
Theo quy định hiện nay, người mua nhà trước khi nhận bàn giao nhà phải đóng quỹ bảo trì.
Tương đương 2% giá trị căn hộ cho chủ đầu tư tạm quản lý.
Tuy nhiên, tại nhiều trung cư do số tiền quá lớn nên đã xảy ra tranh chấp giữa chủ đầu tư.
Và cư dân, thậm chí giữa cư dân với chính ban quản trị trung cư.
Do đó, để tránh tình trạng chủ đầu tư chiếm dụng quỹ bảo trì, cần có các chế tài.
Quy định rõ ràng và đề xuất bỏ quy định nộp 2% phí bảo trì khi mua nhà trung cư.
Thưa quý vị, Hà Nội vừa công khai danh sách 74 cơ sở không đảm bảo các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.
Trên địa bàn quận Đống Đa gồm có tòa nhà GP Invest số 170 đường Đê La Thành.
Trung cư HH1, HH2, ngõ 102 Trường Trinh, trung cư 75 Phương Mai, quận Thanh Xuân có tòa nhà 24T3 số 6 Lê Văn Thiêm.
Tòa nhà Zen Tower, ngõ 1 Khuất Duy Tiến và nhiều công trình khác.
Ngoài ra, hàng loạt trung cư mini, trường học, trung tâm thương mại cũng bị nêu tên vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Với các công trình này, Công an thành phố Hà Nội kiến nghị ngừng cấp nước, cấp điện, khuyến cáo.
Người dân không vào ở để bảo đảm an toàn và cảnh báo người dân lưu ý khi mua.
Thưa quý vị và các bạn, hãy đón xem Nhịp sống kinh tế vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần.
Hoặc trên trang web nhândântv vn và qua YouTube Truyền hình Nhân dân để có những thông tin mới nhất và thiết thực với đời sống.